Bản tin xin được tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sau 3 ngày xét xử, chiều nay, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã tuyên án Trương Châu Hữu Danh.
Và các thành viên của nhóm Báo Sạch về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo đó, tòa tuyên phạt các bị cáo Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù.
Đoàn Kiên Giang và Lê Thế Thắng cùng 3 năm tù, Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã cùng 2 năm tù.
Đồng thời tuyên cấm hành nghề báo chí trong thời hạn 3 năm kể từ ngày các bị cáo chấp hành xong hình phạt tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2019, nhóm này đã tạo trang fanpage Báo Sạch.
Group làm báo sạch và kênh YouTube BS Channel để viết, đăng tải 47 bài viết, video.
Các chủ đề nóng được dư luận quan tâm.
Trong đó có các bài viết liên quan đến khu dự án khu đô thị mới Thới Lai, thành phố Cần.
Thơ. Theo kết luận giám định của cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ, các bài viết và clip do Danh thực hiện có tư tưởng mang tính phản động.
Đi sâu khai thác những thông tin có nội dung không phù hợp với lợi ích của đất nước, xuyên tạc phỉ báng chính quyền nhân dân.
Nhiều bài viết quy chụp suy diễn một chiều nhằm tuyên truyền xuyên tạc, vu khống, xúc phạm các cá nhân là lãnh đạo các cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, năm bị can đã nhận hợp đồng làm truyền thông quảng cáo cho các doanh nghiệp để thu lợi ích về kinh tế với tổng số tiền khoảng 2 tỷ 830 triệu đồng.
Số tiền này đã được các bị can chia nhau. Quá trình điều tra, cả 5 bị can đều thừa nhận hành vi của mình.
Liên quan đến vụ án chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang với giá 20 tỷ đồng.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Vũ Văn Quý trú tại thành phố Hồ Chí Minh về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Ngô Văn Trọng trú tại thành phố Đà Nẵng, Hoàng Thị Tâm trú tại thành phố Hà Nội cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Trần Chi Mãnh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Gia Thịnh tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Do lo sợ việc tăng cường tấn công chấn áp tội phạm của Đại tá Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh An Giang làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh.
Mãnh đã gặp Đào Ngọc Cảnh đặt vấn đề nhờ tìm cách tác động điều chuyển cán bộ với giá 20 tỷ đồng.
Cảnh nhờ Trọng rồi Trọng nhờ Tâm với giá 13 tỷ đồng.
Mãnh đã chuyển trước 10 tỷ đồng vào tài khoản của Tâm. Sau đó Trọng nói sự việc bị bại lộ nên đã thỏa thuận với Mãnh và chuyển trả 7,7 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt, Tâm đưa cho Quý 2,1 tỷ đồng và Trọng 100 triệu đồng.
Sau một ngày xét xử, hội đồng xét xử cho rằng có một số vấn đề chưa được cơ quan điều tra làm rõ nên quyết định hoãn phiên tòa.
Trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang làm rõ một số vấn đề có liên quan.
Thưa quý vị, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp và lượng lớn công dân đi làm ăn xa tại các tỉnh miền Nam đã dần trở về địa phương.
Các đối tượng tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Đã gia tăng hoạt động. Lực lượng công an thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La luôn xác định thực hiện nhiệm vụ kép vừa chống dịch vừa chống tội phạm.
Đây là Phạm Hoàng Trung, sinh năm 1994, trú tại tiểu khu 4, thị trấn Ít Ong, huyện Mường La.
Và Lò Văn Uôn sinh năm 1999, trú tại bản Hủy Ngàn, xã Nậm Rôn, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Vừa bị lực lượng công an thị trấn Ít Ong bắt giữ cùng tang vật là 156 viên ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm đối tượng Quảng Mạnh Hùng sinh năm.
Trú tại bản Giàn, xã Mường Bú, huyện Mường La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng trên.

Mua đến đâu thì bị 6 triệu. Thì lúc đầu đi ra thì không được.
Đến tối, xong đến tối thì cái bên mường bú nó gọi vào là bảo đi ra đi gọc đường.
Đi dọc đường thì gặp ở đâu thì lấy ở đấy.
Nó giao cho cháu là 150.
Với phương châm tích cực phòng ngừa, chủ động tấn công, lấy tấn công chấn áp để răn đe tuyên truyền.
Kể từ khi thành lập đến nay, lực lượng công an thị trấn Ít Ong đã chú trọng công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật, kết hợp công tác tuyên truyền phòng chống ma túy với phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Qua đó tạo hiệu ứng rất tốt trong nhân dân.
Từng bước bắt giữ, triệt xóa các đường dây mua bán, điểm, tụ điểm phức tạp, bán lẻ, sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Từ khi mà kiện toàn bộ máy, lực lượng công an thị trấn Yên Long đã nhanh chóng triển khai tất cả các biện pháp nghiệp vụ để đảm bảo giữ an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó thì anh em chúng tôi đã tập trung đấu tranh phòng chống tội phạm, mà đặc biệt là tội phạm về trật tự xã hội.
Về tình hình phòng chống Covid thì cũng đang.
Diễn biến rất phức tạp trong đợt thứ tư này.
Thì lực lượng công an đã phối hợp rất chặt chẽ với lại các lực lượng chức năng của ủy ban trong công tác phòng chống dịch.
Và thường xuyên chúng tôi cử cán bộ chiến sĩ thực hiện công tác tuần tra kiểm soát và phát hiện các trường hợp vi phạm trong công tác phòng chống dịch Covid.
Mặc dù thị trấn Ít Ong không phải là điểm nóng về tội phạm ma túy, nhưng số lượng người nghiện còn nhiều.
Có cầu ắt có cung.
Do đó, nhiều đối tượng bằng mọi phương thức thủ đoạn vận chuyển.
Cung cấp ma túy về để vừa sử dụng và vừa bán lẻ cho các đối tượng nghiện khác.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về an ninh trật tự.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, trong 9 tháng đầu năm.
Lực lượng công an thị trấn đã triệt phá, bắt giữ 4 vụ vi phạm trật tự xã hội, 6 vụ 9 đối tượng phạm tội về ma túy.
Phối hợp với đội nghiệp vụ phát hiện bắt giữ một vụ, hai đối tượng, thu giữ 8 bánh heroin.
Phối hợp bắt giữ một đối tượng giết người trên địa bàn.
Đồng thời phát hiện thêm nhiều đường dây, mắt xích mua bán cung cấp ma túy cho các đầu mối trên địa bàn.
Từ đó xác lập chuyên án để đấu tranh triệt xóa nguồn cung này.
phối hợp với đội nghiệp vụ phát hiện bắt giữ một vụ hai đối tượng thu giữ tám bánh heroin

Với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ, trong đấu tranh ngăn chặn hiệu quả tội phạm và tệ nạn ma túy.
Lực lượng công an thị trấn Ít Ong, huyện Mường La đã tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa xã hội.
Vận động nhân dân tham gia phòng chống ma túy, nỗ lực kiềm chế sự gia tăng của tội phạm và tệ nạn ma túy.
Chủ động nắm tình hình địa bàn, xác lập, triệt phá các ổ nhóm, tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần làm trong sạch địa bàn, gìn giữ sự bình yên cho cuộc sống của nhân dân.
Sau 3 ngày xét xử, chiều nay Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ đã tuyên án Trương Châu Hữu Danh và các thành viên nhóm Báo Sạch.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cụ thể, tòa tuyên phạt các bị cáo Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù, Đoàn Kiên Giang và Lê Thế Thắng cùng 3 năm tù.
Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã mỗi người 2 năm tù, đồng thời tuyên cấm hành nghề báo chí trong thời hạn 3 năm.
Kể từ ngày các bị cáo chấp hành xong án phạt tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2019, nhóm này đã tạo trang fanpage Báo Sạch, group làm báo sạch và kênh YouTube BS Channel.
Để viết đăng tải 47 bài viết, video các chủ đề nóng được dư luận quan tâm.
Trong đó có các bài viết liên quan đến dự án khu đô thị mới Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Theo kết luận giám định của cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ, các bài viết và video clip do Danh thực hiện có tư tưởng mang tính chất phản động.
Đi sâu khai thác những thông tin có nội dung không phù hợp với lợi ích đất nước. Xuyên.
Liên quan đến vụ án chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang với giá 20 tỷ đồng.
Ngày hôm nay, Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Vũ Văn Quý.
Trú tại tp hcm về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Ngô Văn Trọng, trú tại thành phố Đà Nẵng và Hoàng Thị Tâm, trú tại thành phố Hà Nội cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Trần Chi Mãnh là giám đốc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn thương mại và sản xuất Gia Thịnh tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Do lo sợ việc tăng cường tấn công chấn áp tội phạm của đại tá Đinh Văn Nơi.
Giám đốc Công an tỉnh An Giang làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh.
Mãnh đã gặp Đào Ngọc Cảnh đặt vấn đề nhờ tìm cách tác động điều chuyển cán bộ với giá 20 tỷ đồng.
Cảnh nhờ Trọng rồi Trọng nhờ Tâm với giá 13 tỷ đồng.
Mãnh đã chuyển trước 10 tỷ đồng vào tài khoản của Tâm.
Sau đó Trọng nói sự việc bị bại lộ nên đã thỏa thuận với Mãnh và chuyển trả 7,7 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt Tâm đưa cho Quý 2,1 tỷ đồng, Trọng 100 triệu đồng.
Sau một ngày xét xử, hội đồng xét xử cho rằng có một số vấn đề chưa được cơ quan điều tra làm rõ.
Nên quyết định hoãn phiên tòa, trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh An Giang làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình vừa triệt phá đường dây đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Với quy mô lớn.
Phan Quang Đông và Phan Thúc Định đều trú tại huyện Kim Sơn cầm đầu.
Căn cứ tài liệu trinh sát đã thu thập, chiều tối ngày 26 tháng 10.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã bắt giữ 11 đối tượng trong đường dây.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền hơn 145 triệu đồng.
Năm điện thoại di động và nhiều giấy tờ liên quan đến hoạt động mua bán số lô số đề.
Qua đấu tranh và khai thác dữ liệu ban đầu, cơ quan công an xác định số tiền các đối tượng.
Huy động vào việc đánh bạc kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến nay là hơn 10 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an thành phố Long Khánh.
Bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Bắc, 28 tuổi, ngụ tại xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, Hoàng Văn Bắc và vợ là Ngô Thị Yến Ngọc, 26 tuổi.
Đều là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jumbo đóng tại khu công nghiệp Suối Tre thuộc phường Suối Tre.
Thành phố Long Khánh. Thời gian gần đây, giữa hai vợ chồng Bắc thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Nên đã gửi đơn ly hôn đến tòa án và đang chờ giải quyết.
Đến khoảng 18 h 20 phút ngày 27 tháng 10, Bắc đi xe máy đến nhà xưởng số 5 của công ty.
Thì thấy vợ mình đang ngồi nói chuyện với anh Phan Đình Gia Anh, 29 tuổi, là công nhân tại công ty này.
Nghĩ rằng vợ mình có quan hệ tình cảm với anh này.
Ngay sau đó Bắc đã lấy một cây sẻng tại nhà xưởng đến đánh nhiều cái vào đầu anh Phan Đình Gia Anh.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Bắc đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, đối tượng này đã bị bắt giữ ngay sau đó, chưa đầy 1 giờ đồng hồ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Năm đối tượng đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái cùng ngụ trên địa bàn đứng ra tổ chức.
Vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Ngày 27 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Phan Thị Út Lớn trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh làm chủ.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái.
Đang có hành vi hùn vốn làm cái lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền cho 13 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 90 triệu đồng, 8 xe mô tô, một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng và cho gia đình bảo lãnh hai đối tượng.
Vụ việc đang được tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang hai đối tượng là Huỳnh Văn Thảo, trú tại quận Bình Tân.
Và Huỳnh Hoàng Hải trú tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng làm.
Nhiệm vụ đã thu giữ 3 túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Có trọng lượng khoảng 500 g và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo khai nhận ban đầu, số tăng vật trên là ma túy đá.
Được Thảo và Hải vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau.
Trên đường vào đến địa phận thành phố Cà Mau thì bị lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra.
và bắt quả tang cùng với tăng vật.
Tiến hành test nhanh, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra xử lý.
Thưa quý vị và các đồng chí, những năm gần đây,
Tình trạng trồng và mua bán cây cần sa diễn ra hết sức phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Nếu như trước đây, lực lượng chức năng phát hiện người dân chỉ trồng vài chục cây.
Thì đến nay đã lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn cây cần sa.
Không chỉ tăng về quy mô mà nhiều người còn đầu tư xây dựng cả vườn ươm.
Vườn trồng khép kín.
Và đây quả là một thực trạng đáng báo động.
Cần được các cơ quan chức năng đấu tranh ngăn chặn.
Triệt xóa loại cây nguy hại này ra khỏi cộng đồng.
Vụ việc trồng cây cần sa trái phép bị phát hiện lần đầu tiên tại Đắk Lắk cách đây hơn 10 năm.
Với số lượng chỉ vài chục cây.
Theo thời gian, số vụ trồng cần sa bị triệt xóa tiếp tục gia tăng.
Và địa bàn mở rộng tại nhiều địa phương trong địa bàn tỉnh. Em nó đem hột về cái ương nó trồng, trồng cái kêu hỏi nó cây gì nó cũng không nói, kêu ông cứ trồng đi, trồng xong cái trồng lên nó lên dày là.
Hướng dẫn làm rồi cái là đưa cho nó.
Một số đối tượng là trồng cây cần sa là xen vào trong các cái khu vực cây rậm rạp rồi.
Vùng xa dân cư, hẻo lánh và địa bàn giáp ranh giữa huyện Cư M'gar và một số huyện trên địa bàn.
Nên là cũng cái công tác phát hiện rất là khó.
Cái thứ hai là cái nhận thức của người dân liên quan đến cái việc trồng cây cần sa này còn rất nhiều hạn chế.
Địa bàn chọn để trồng thường là khu dãy vắng người qua lại.
Chủ vườn không thuê lao động tại địa phương nên rất khó để lộ thông tin ra ngoài.
Nếu bị cơ quan chức năng phát hiện thì cho rằng không biết đây là cây cấm trồng.
Và chỉ trồng để chữa trị bệnh cho vật nuôi.
Đầu năm vừa rồi thì tôi có đến phố và tình cờ gặp hai vợ chồng bán gà.
Thì cũng hỏi gà hỏi đồ rồi giới thiệu là cái cây này cây gà toi.
Để mà trồng là cho gà ăn á.
Rồi tôi trồng mỗi đợt là một ít một ít.
Để cho nuôi gà cho nó ăn thôi chứ cũng không nói là buôn bán, không biết cái cây gì hết.
Từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn tỉnh, các cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 60 vụ.
Với 70 đối tượng trồng trái phép cây cần sa, thu giữ, tiêu hủy hơn 15.000 cây cần sa tươi.
kg cần sa khô và nhiều hạt giống chưa kịp gieo trồng.
Lực lượng chức năng cũng đã củng cố hồ sơ và khởi tố hình sự 12 vụ.
Với 16 đối tượng liên quan đến trồng cây cần sa trái phép.

Trước, hầu hết các vụ trồng cần sa bị phát giác đều nằm ở địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Thì gần đây lại xuất hiện trong khu dân cư đông đúc.
Điển hình như việc phát hiện 4 vụ trồng cây cần sa trái phép tại xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột.
Các đối tượng vi phạm đã xây tường rào cao bao quanh những khu trồng cần sa.
Hòng che mắt người dân và cơ quan chức năng.
Trong khu rẫy còn có cả vườn ươm với hệ thống đèn led chiếu tia cực tím đắt tiền.
Để chăm sóc cho cây cần sa. Từ trước đến nay thì đây là cái lượng mà cần sa mà phát hiện mà thu giữ cùng một lúc với số lượng cần sa khô và số lượng mà cây cần sa tươi lớn.
trong khu dãy còn có cả vườn ươm với hệ thống đèn led chiếu tiêu cực tím đắt tiền
Và đưa về tại cái xưởng mà sơ chế và đóng gói để phân phát trên các thị trường.
Thủ đoạn của chúng là trồng những cái vùng rẫy và những cái nhà mà chúng đã che đậy rất kỹ.
Tạo ra những cái ánh sáng mà không ai, tất cả những người khác không ai phát hiện được.
Trước thực trạng liên tiếp gia tăng số vụ trồng cây cần sa trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Lực lượng công an đã phối hợp với các cấp chính quyền, các cơ quan đoàn thể ở địa phương.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy.
Đồng thời xây dựng tổ dân phố, xã phường lành mạnh để nắm bắt tình hình.
Vận động nhân dân tố giác các hành vi tàng trữ, mua bán trái phép các chất ma túy.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Tại phiên xét xử chiều qua, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Cho bị cáo Trương Châu Hữu Danh và nhóm Báo Sạch nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội và bày tỏ sự hối hận.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai nhận định hành vi phạm tội của các bị cáo đã được nêu rõ trong cáo trạng.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa, các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội.
Hành vi của các bị cáo rất nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Châu Hữu Danh từ 4 đến 5 năm tù.
Đoàn Kiên Giang, Nguyễn Phước Trung Bảo từ 3 đến 4 năm tù, Nguyễn Thanh Nhã, Lê Thế Thắng từ 2 đến 3 năm tù.
Đồng thời đề nghị tuyên cấm các bị cáo hành nghề báo chí từ 4 đến 5 năm.
Dự kiến chiều nay, tòa sẽ tuyên án Trương Châu Hữu Danh và các bị cáo trong nhóm Báo Sạch.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm thanh thiếu niên từ 16 đến 21 tuổi.
Gồm Phạm Thiên Phú 8 năm tù, Nguyễn Minh Tuấn 7 năm tù, Đinh Văn Đức 6 năm tù.
Phạm Phú Quý 4 năm tù và Phan Văn Dũng 3 năm 6 tháng tù cùng với tội danh giết người.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước với anh Trần Hồng Sơn trú tại tỉnh Quảng Bình.
Nên vào tối ngày 31 tháng 12 năm 2019, Phú đã rủ thêm Tuấn, Đức, Quý và Dũng cùng chuẩn bị hung khí tham gia đánh anh Sơn.
Tại bãi giữ xe của một quán nhậu, Phú đã dùng chân đạp và cả nhóm xông vào đánh anh Sơn.
Đức dùng gậy bóng đánh vào chán khiến anh Sơn ngã xuống đất.
Thấy anh Sơn bị nạn, nhóm bạn cùng nhậu chạy ra bảo vệ thì nhóm của Phú bỏ chạy.
Do được cấp cứu kịp thời, anh Sơn bị thương tích 51.
Trước hội đồng xét xử, cả năm bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện nay công tác phòng chống dịch vẫn được thực hiện linh hoạt, thích ứng với tình hình thực tế.
Tại các địa phương vẫn có các chốt kiểm soát dịch bệnh với mục đích yêu cầu người dân ra vào địa phương khai báo y tế.
Bảo đảm công tác truy vết nếu có dịch bệnh xảy ra.
Thế nhưng một số đối tượng lại có thái độ chống đối không hợp tác.
Tại tỉnh Ninh Bình, đối tượng Phan Tấn Thương vừa bị công an thành phố Ninh Bình ra quyết định khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khi đối tượng liều lĩnh tăng ga thông chốt, đâm thẳng vào chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Hình ảnh từ camera ghi lại cho thấy vào lúc 20 h 8 phút ngày 23 tháng 10.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh khu vực cầu Non Nước xuất hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 35A.
Do Phan Tấn Thương điều khiển đi từ vùng dịch huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định vào địa bàn thành phố Ninh Bình.
Khi được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để khai báo y tế, đối tượng Thương sau khi dừng lại.
Đã tiếp tục nhấn ga tăng tốc và đâm thẳng vào cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Sau khi tôi về chốt thì cán bộ cảnh sát giao thông đã kiểm tra.
Ra lệnh dừng xe kiểm tra. Do tôi sợ tôi không bị, tôi bị mất bằng nên là tôi đã tăng ga bỏ chạy. Mục đích của tôi chỉ là để bỏ chạy thôi. Tôi nhận thức được là nếu như mà nhấn ga bỏ chạy là sẽ gây nguy hiểm cho cảnh sát giao thông.
Việc người dân vào thành phố Ninh Bình phải khai báo y tế là cần thiết.
Bởi hiện nay, các địa phương giáp ranh với Ninh Bình đang xuất hiện các chùm ca bệnh COVID-19.
Do vậy, hành vi cố tình không dừng xe, khai báo y tế mà tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ.
Là hành vi cực kỳ nguy hiểm, coi thường pháp luật.
Cũng theo cơ quan công an, Phan Tấn Thương đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và một tiền sự về xâm hại sức khỏe người khác.
Qua cái việc trên thì chúng tôi thấy rằng là cái công tác phòng dịch là hết sức cần thiết.
Để đảm bảo cái quyền lợi chung cho mọi người.
Cái việc tổ chức dừng lại để khai báo, hướng dẫn khai báo y tế là cần thiết.
Cũng rất mong là nhân dân và mọi người tham gia giao thông chấp hành.
Chia sẻ với lực lượng tuần tra kiểm soát cũng như cảnh sát giao thông.
Chung bản chất là cũng giúp cho mọi người để thực hiện tốt hơn về công tác phòng dịch.
Và tạo điều kiện tốt nhất cho mọi người trong công tác đi lại.
Và tuy nhiên là cũng là cảnh báo rằng những cái việc, những hành vi mà anh tấn công.
Lại lực lượng làm nhiệm vụ thì cũng sẽ bị xử lý kiên quyết trước pháp luật.
Tình trạng chống người thi hành công vụ đã xảy ra tại nhiều địa phương trong thời gian qua.
Và đều đã bị xử lý nghiêm khắc.
Trong vụ việc lần này, các cơ quan tư pháp thành phố Ninh Bình đang tiến hành hoàn thiện.
Các thủ tục pháp lý để đưa vụ án ra xét xử điểm nhằm đảm bảo tính răn đe chung trong xã hội.
Đội cảnh sát ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với phòng cảnh sát ma túy.
Và công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ đối tượng mua 200 g ma túy đá.
Về sử dụng và bán kiếm lời.
Đối tượng bị bắt là Thái Văn Dũng, sinh năm 1982, trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, Dũng điều khiển xe mô tô đến thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa mua 200 g ma túy đá.
Của một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch với giá 50 triệu đồng để về sử dụng và bán kiếm lời.
Khi Dũng đang trên đường về thì bị tổ công tác của đội cảnh sát ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện bắt quả tang.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các vụ hàng hóa nhập lậu tại Thanh Hóa và An Giang.
Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng Châu Khắc Thành, sinh năm 1995.
Trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa và Lương Văn Bắc, sinh năm 2002, chú huyện Lang Chánh.
Về hành vi buôn bán thuốc lá điếu nhập lậu, thu giữ 9.000 bao thuốc lá nhãn hiệu Bleno 555 màu xanh.
Do nước ngoài sản xuất.
Thông qua mạng xã hội, Thành đã liên hệ với đối tượng không rõ tên tuổi, địa chỉ, đặt mua thuốc lá.
Với số lượng lớn, sau đó chuyển về địa bàn thành phố Thanh Hóa cất giấu để bán với mục đích kiếm lời.
Để tiêu thụ, Thành thuê Bắc vận chuyển thuốc lá bán cho khách hàng mỗi khi Thành yêu cầu.
Tại khu vực xã Quốc Thái, huyện An Phú, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện xe ô tô.
Tải Huệ Nghĩa do tài xế Nguyễn Công Dũng điều khiển, có nhiều gói hàng ký gửi, bên trong chứa 12 chiếc.
Điện thoại di động các loại, máy laptop không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, tổ liên ngành phát hiện nhiều thùng cắt tông tại khóm Châu Long 4, bên trong có 840 vỉ hộp thuốc.
Tân dược, 720 chai dầu các loại và một bộ máy lạnh Toshiba đều có xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu của số hàng hóa nói trên, nên tổ công tác tiến hành.
Lập biên bản tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, mưa lớn kéo dài khiến nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk bị sạt lở.
Ngập lụt cục bộ, hơn 450 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.
Các huyện bị ảnh hưởng nặng gồm Madrak, Eka, Lắc, Grongbong. Theo thống kê ban đầu từ Ban Chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk đã có hơn 1.200 hecta lúa hoa màu bị ngập.
Úng, hơn 450 ngôi nhà bị ngập, nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt cục bộ. Sạt lở cũng đã làm.
Hai ngôi nhà ở huyện Crong Bông bị vùi lấp nhưng không thiệt hại về người. Hiện mưa tại địa phương này.
Bắt đầu giảm dần, tuy nhiên nước từ thượng nguồn vẫn đổ về mạnh nên nguy cơ ngập úng sạt lở tại các.
Vùng trũng thấp, vùng đất dốc thuộc các huyện phía đông là rất lớn. Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk đã phát công văn khẩn chỉ đạo các huyện, thị xã kịp thời.
Triển khai công tác ứng phó, bố trí lực lượng tại chỗ cùng tổ chức sơ tán người dân ra khỏi vùng.
Bị sạt lở và ngập lụt, bảo đảm an toàn cho người dân.